Phát biểu tại buổi tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh An Giang đang thăm Hà Nội và vào lăng viếng Bác, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng đây là chuyến thăm có ý nghĩa khi toàn Đảng, toàn dân đang hướng đến kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Theo Phó Thủ tướng, An Giang là mảnh đất giàu truyền thống cách mạng, quê hương của cố Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng. Trải qua cuộc kháng chiến, chứng kiến sự khốc liệt của cuộc chiến tranh biên giới Tây Nam, nhiều người con của An Giang đã ngã xuống vì nền độc lập của nước nhà.
Khẳng định chăm sóc người có công với cách mạng là chủ trương lớn của Đảng, mang tính chiến lược, vừa thể hiện sự biết ơn, tri ân của Đảng, Nhà nước, dân tộc với những hy sinh to lớn, đóng góp lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Người có công, vừa là việc làm có tính nhân văn sâu sắc, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, truyền thống nhân văn của nhân dân ta.
Phó Thủ tướng cho rằng Đảng, Nhà nước dù có nỗ lực đến đâu cũng không thể đền đáp được công ơn của các anh hùng liệt sĩ, người có công.
Phó Thủ tướng bày tỏ cảm phục trước những đóng góp hy sinh to lớn của người có công và gia đình người có công, đồng thời lưu ý An Giang tiếp tục chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của người có công và gia đình họ.
để người có công có cuộc sống ngày càng khấm khá hơn. Với những hồ sơ liệt sĩ còn tồn đọng, chưa được giải quyết chế độ, Phó Thủ tướng giao trách nhiệm cho cấp ủy Đảng, chính quyền chăm lo để người có công và gia đình họ được hưởng mức hỗ trợ ngang bằng với mức hỗ trợ của nhà nước hiện nay.